Số ca nhiễm covid mười chín mới tại Cần Thơ tiếp tục gia tăng, lãnh đạo Hà Nội đã lập tức gửi công văn.
Đề nghị Bệnh viện Chợ Rẫy hỗ trợ về chuyên môn trong điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Công văn của lãnh đạo thành phố Cần Thơ cho biết, kể từ khi chuyển qua trạng thái bình thường mới.
Cần Thơ với vai trò là trung tâm kinh tế, văn hóa, y tế của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nên tiếp nhận lượng lớn người dân từ các tỉnh thành khác đến công tác, khám chữa bệnh.
Do đó, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Trong đó nhiều ca được phát hiện qua sàng lọc tại các cơ sở y tế do mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng.
Nhiều ca bệnh không có triệu chứng, không rõ nguồn lây.
Cũng theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, đến ngày 6 tháng 12, tỷ lệ tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa COVID-19 của Cần Thơ là 69,5% dân số.
Tỷ lệ này với người từ 18 tuổi trở lên là chín mươi một.
Báo cáo của Sở Y tế Cần Thơ vào tối cùng ngày cho biết, cùng với số ca nhiễm mới tăng cao.
Thì số ca nhiễm COVID-19 khỏi bệnh trong ngày cũng rất cao với 813 người, trong khi số ca tử vong là 14 người.
Lũy kế từ ngày 8 tháng 7 đến nay, Cần Thơ có 33.106 ca nhiễm, trong đó có 15.319 ca khỏi bệnh, 254 ca tử vong.
Hiện tại Cần Thơ đang có 13.146 f đang điều trị tại nhà.
ca đang điều trị tại các bệnh viện tầng 2 tầng 3.
Trong đó có 420 ca điều trị ở tầng 3, vượt 90 ca so với tổng số giường trong khả năng điều trị.
Trước tình hình số ca nhiễm tăng cao và nhất là sự quá tải ở tầng 3, ngày 5 tháng 12, ông Trần Việt Trường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã có văn bản gửi giám đốc bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Đề nghị hỗ trợ về mặt chuyên môn cho ngành y tế Cần Thơ trong điều trị COVID-19.
Thông tin đáng chú ý.
Về tình hình Covid-19 hôm nay, nhiều địa phương ở thành phố Hồ Chí Minh, Lâm Đồng tăng cấp độ dịch.
Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi cho F cách ly, điều trị tại nhà.
Sở Y tế tp hcm vừa có tờ trình Ủy ban Nhân dân tp hcm về dự thảo kế hoạch tổ chức tiêm vaccine covid mười chín liều bổ sung và nhắc lại.
Đối với liều bổ sung, tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên có tình trạng suy giảm miễn dịch.
Người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang sử dụng hoặc đã sử dụng thuốc ức chế miễn dịch trong vòng 6 tháng.
Đã được tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày, ưu tiên người từ 50 tuổi trở lên.
Ca nhiễm tăng, nhiều địa phương ở Lâm Đồng lên cấp độ Covid-19 nguy cơ cao.
Tiếp đó, quận 4 tp hcm lên cấp độ thành vùng nguy cơ cao.
Đáng chú ý, tp hcm ghi nhận một địa phương có cấp độ 3 nguy cơ cao là quận 4.
So với tuần trước, tp hcm có ba địa phương tăng cấp độ dịch, gồm hai địa phương tăng từ cấp 1 lên cấp 2 là quận 11 và huyện Cần Giờ.
Một quận tăng từ cấp 2 lên cấp 3 là quận 4. Có một quận giảm cấp độ dịch so với tuần trước là quận Tân Phú, từ cấp 2 xuống cấp 1.
Ninh Thuận có 4 huyện thành phố ở cấp độ 1 phòng chống dịch covid mười chín.
Quảng Ngãi cho phép f tiêm đủ vaccine covid mười chín điều trị tại nhà từ ngày 20 tháng 12.